Sáng nay, các đại biểu đã tiến hành lấy phiếu tín nhiệm 48 chức danh do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn bằng bỏ phiếu kín.
Đây là lần thứ ba Quốc hội lấy phiếu tín nhiệm. Kết quả sẽ được công bố trong chiều nay.
Sau khi nghe báo cáo tổng hợp kết quả thảo luận ở đoàn về các vấn đề có liên quan đến việc lấy phiếu tín nhiệm.
Quốc hội đã tiến hành lấy phiếu tín nhiệm bằng bỏ phiếu kín.
Kết quả kiểm phiếu sẽ được công bố vào chiều cùng ngày trước khi Quốc hội thông qua nghị quyết xác nhận kết quả lấy phiếu tín nhiệm.
Đối với những người giữ chức vụ do Quốc hội bầu hoặc phê chuẩn.
Theo danh sách đã được Quốc hội thông qua vào chiều qua, tại kỳ họp này, Quốc hội lấy phiếu tín nhiệm đối với 48 chức danh.
Do Quốc hội bầu và phê chuẩn, gồm Phó Chủ tịch nước, Chủ tịch Quốc hội, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ tịch Hội đồng Dân tộc, Chủ nhiệm Ủy ban của Quốc hội.
Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng, Thủ trưởng cơ quan ngang bộ.
Trừ Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông Nguyễn Mạnh Hùng do vừa được phê chuẩn bổ nhiệm.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, Viện trưởng Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, Tổng Kiểm toán Nhà nước.